thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi